Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Luông, chú tại huyện Tây Sơn để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó Luông say xỉn và lớn tiếng với vợ con, ông Nguyễn Ngọc Lâm là hàng xóm đã can ngăn.
Luông lấy chiếc rìu chạy sang nhà ông Lâm và bổ nhiều nhát vào vùng đầu và tay của ông Lâm.
Bị người dân phát hiện hô hoán, Luông bỏ chạy, còn ông Lâm được đưa đi cấp cứu kịp thời nên may mắn qua cơn nguy kịch.